Tại Hà Nội, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân tổ chức họp báo giới thiệu các hoạt động kỷ niệm 70 năm.
Ngày truyền thống quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam tại Lào 30 tháng 10 năm 1949, 30 tháng 10 năm 2019.
Cách đây 70 năm, ngày 30 tháng 10 năm 1949, lực lượng quân tình nguyện Việt Nam chính thức được thành lập.
Thực hiện lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, giúp nhân dân nước bạn tức là mình tự giúp mình.
Nhiều thế hệ cán bộ, chiến sĩ quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam đã không ngại khó khăn, gian khổ.
Chấp nhận mọi hy sinh, sát cánh cùng các lực lượng của cách mạng Lào, xây dựng cơ sở và phát triển lực lượng chính trị.
Phát động nhân dân đấu tranh, mở rộng vùng giải phóng, bảo vệ nhân dân, chính quyền và thành quả cách mạng Lào.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Ban Bí thư Trung ương Đảng, Bộ Quốc phòng đã phối hợp với các cơ quan trung ương.
Ban liên lạc hội truyền thống tổ chức các hoạt động kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam tại Lào.
Lễ kỷ niệm sẽ được tổ chức vào lúc 9 giờ ngày 29 tháng 10 tại Hội trường Bộ Quốc phòng và được truyền hình trực tiếp trên truyền hình Quốc phòng Việt Nam.